Sẽ chỉ từ 31 cho tới 34 độ. Sang đến ngày mai, với quá trình phát triển về phía đông của vùng áp thấp phía Tây.
Sẽ khiến cho đới gió Tây Nam gây ra hiệu ứng gió phơn xuất hiện tại khu vực Bắc cũng như là khu vực Trung Trung Bộ.
Do đó ở khu vực này nắng nóng sẽ quay trở lại với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến ở mức là 35 cho tới 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong một hai ngày tới khá ổn định và ít có sự biến động.
Thời tiết chủ đạo vẫn là nắng nhiều vào ban ngày.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ trong ít ngày sẽ phổ biến ở mức là 29 cho tới 31 độ và mức nhiệt tại Nam Bộ sẽ giao động trong khoảng 30 cho tới 33 độ.
Chiều tối, cả hai khu vực có mưa rào và rông rải rác.
Mặc dù lượng mưa không quá lớn, nhưng người dân vẫn cần đề phòng với hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Trong 2 cho đến 3 ngày tới, vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa có gió Tây Nam mạnh dần lên mức cấp 3, cấp 4, trời phổ biến không mưa.
Và tầm nhìn xa là trên 15 km.
Ở vùng biển huyện đảo Trường Sa vẫn duy trì hướng gió thịnh hành là Tây Nam nhưng hoạt động yếu ở mức cấp 3.
Mưa rông có lúc xuất hiện ở một vài nơi nhưng độ cao sóng vẫn ở mức thấp là dưới năm mươi.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.